Ngoại trưởng Hàn Quốc Park Jin vào ngày 1 tháng 2 đã lên đường tới Mỹ trong chuyến thăm kéo dài 4 ngày.
Và đây cũng là chuyến công du Mỹ đầu tiên của quan chức chính phủ Hàn Quốc trong năm 2000.
Năm mà hai nước kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và quan hệ đồng minh Hàn Mỹ.
Dự kiến ông Park sẽ có cuộc hội đàm với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken tại Washington.
Nhằm củng cố và tăng cường quan hệ đồng minh, hợp tác về lĩnh vực an ninh, kinh tế, khoa học công nghệ.
Trong đó có việc Washington tăng cường năng lực răn đe mở rộng để đối phó với vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Ông Park cũng sẽ gặp quan chức cấp cao của cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA.
Để thảo luận về hợp tác song phương trong các lĩnh vực liên quan đến không gian.
Đồng thời gặp các quan chức quốc hội và giới chuyên gia của Mỹ để kêu gọi sự ủng hộ và phối hợp.
Nhằm phát triển quan hệ đồng minh song phương.
Trước khi tới Washington, Ngoại trưởng Hàn Quốc dự kiến sẽ có chặng dừng chân tại New York.
Để gặp Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.